Vào hồi 4 giờ sáng nay, ngày 27 tháng 11, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 540 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 11,
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc, sau đó là Bắc Đông Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc, sau đó là Bắc Đông Bắc, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km.
Đến 4 giờ ngày 28 tháng 11, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 600 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp mười.
Cấp 12. Trong 24 giờ đến 48 giờ tiếp theo, bão đổi hướng, di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 10.
đến bốn giờ ngày hai mươi chín tháng mười một vị trí tâm bão cách quần đảo hoàng sa khoảng sáu trăm linh km về phía đông
Tháng 11, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 290 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 10, giật cấp 11, cấp 12.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hoàn lưu sau bão kết hợp với không khí lạnh tăng cường ngày 29 tháng 11 sẽ gây mưa to đến rất to cho khu vực Đà Nẵng, Khánh Hòa.
Trên các sông thuộc khu vực này có khả năng xuất hiện lũ kèm theo nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Sau đó, vùng mưa dịch chuyển ra phía Bắc Nghệ An, Thừa Thiên Huế.